sau hơn bảy năm triển khai thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Tỉnh Trung du miền núi Bắc Bộ đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Trong bối cảnh ngành nông nghiệp phải đối mặt với nhiều thách thức.
Hội nghị thúc đẩy cơ cấu lại nông nghiệp các tỉnh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Đã đưa ra nhiều giải pháp để duy trì đà phát triển nông nghiệp vùng trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Vùng Trung du miền núi Bắc Bộ là khu vực có vai trò quan trọng về an ninh quốc phòng.
Năng lượng, an ninh nguồn nước và môi trường của đất nước.
Trong tái cơ cấu nông nghiệp, vùng xác định rõ định hướng kinh tế.
Phát triển sản phẩm ô cốp gắn nông nghiệp với du lịch.
Đây là cơ sở cho những điển hình thành công của toàn vùng nói chung và các địa phương nói riêng.
Trong tái cơ cấu nông nghiệp vùng này, chúng ta định rõ hướng để khai thác tiềm năng phát triển.
Đó là kinh tế rừng, kinh tế lâm nghiệp ở vùng này là có tiềm năng lợi thế. Thứ hai là.
Kinh tế đồi gò, vùng này có lợi thế. Hết sức có lợi thế. Không gian đất đai như thế.
Cùng quan điểm tham luận tại hội nghị, các đại biểu cho rằng việc đổi mới tư duy chiến lược.
Chuyển dần sản xuất theo tín hiệu thị trường, khai thác, kết hợp lồng ghép nhiều nguồn vốn đầu tư.
Khơi dậy và phát huy các nguồn lực trong dân là những yếu tố quan trọng giúp tốc độ tăng giá trị sản xuất.
toàn ngành nông nghiệp
Nông nghiệp trung bình của vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ trong giai đoạn 2013-2020 đạt bình quân 3,6.
Cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, các đại biểu cho rằng để duy trì đà phát triển.
Ngành nông nghiệp Trung du miền núi Bắc Bộ cần triển khai thực hiện hiệu quả cơ chế chính sách.
Khuyến khích đầu tư vào chế biến, bảo quản nông sản, tập trung sản xuất theo hình thức hợp tác.
Liên kết quy mô lớn theo chuỗi giá trị, đẩy mạnh xúc tiến thương mại các sản phẩm chủ lực.